Tại cuộc họp Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội hôm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu.
Trong 2 ngày cuối tuần 18 và 19 tháng 4, các địa phương thực hiện giả soát xét nghiệm nhanh.
Tại một số chợ đầu mối có đông người mua bán, giao dịch để kiểm soát sự lây lan của dịch covid mười chín.
Thực hiện chỉ đạo trên, sáng nay, Trung tâm Y tế quận Ba Đình, Hà Nội đã tổ chức lấy mẫu.
Test nhanh sàng lọc COVID-19 cho hàng trăm tiểu thương và những lao động tại chợ đầu mối Long Biên.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại chợ Long Biên thuộc quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Và đây là một trong những địa điểm đầu tiên sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19 cho các tiểu thương.
Ở trong chợ để xác định độ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngay từ sáng sớm thì đã có rất đông bà con đến đây để được làm xét nghiệm nhanh.
Tuy nhiên ở đây thì vẫn đảm bảo được khoảng cách an toàn cũng như là các thiết bị bảo hộ cho bà con.
Từ sáng sớm, ban quản lý chợ đã chuẩn bị cơ sở.
Huy động hàng chục cán bộ an ninh làm công tác bảo vệ.
Tuyên truyền, hướng dẫn người dân xếp hàng theo thứ tự.
Vòng ngoài cùng là điểm danh, ghi họ tên những người đến xét nghiệm.
Vòng tiếp theo là đo thân nhiệt, kiểm tra y tế.
Và cuối cùng là lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Những trường hợp có kết quả nghi ngờ sẽ được cách ly riêng và làm xét nghiệm sâu hơn để khẳng định chắc chắn.
Chúng tôi cũng thấy là một cái chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Thì chúng tôi tuyên truyền chỉ có mỗi chiều hôm qua và sáng nay làm luôn.
Mọi người dân cũng rất hồ hởi, phấn khởi để được xét nghiệm cái test nhanh này.
Và đến mọi cán bộ chúng tôi cũng là hồ hởi phấn khởi.
Huy động lực lượng chợ Long Biên toàn bộ 20 cán bộ của ban quản lý, 60 cán bộ trật tự, lực lượng bảo vệ để làm công tác.
Lo lắng khi dịch bệnh lây lan, nhưng vì mưu sinh nên chị Huệ hàng ngày tiếp tục công việc buôn bán tại cửa hàng thực phẩm của mình.
Thế nhưng hôm nay chị quyết định đóng cửa hàng để làm xét nghiệm nhanh COVID-19.
Bản thân tôi hàng ngày tiếp xúc.
Với rất là nhiều người, cảm thấy rất là lo.
Sau khi mà nhận được cái kết quả mà xét nghiệm là âm tính thì tôi rất là yên tâm.
Chị Huệ là một trong số hơn 200 người được xét nghiệm hôm nay tại chợ đầu mối Long Biên.
Kết quả xét nghiệm nhanh COVID-19 có thể giúp phát hiện những ca bệnh âm thầm trong cộng đồng.
Và phục vụ ngành y tế thành phố trong việc tổng hợp, đánh giá mức độ lây nhiễm trên địa bàn.
Đánh giá nếu như nó sẽ có hai cái kết quả.
Một là chúng ta tìm xác suất mà nếu như kết quả tốt.
Những cái nơi mà chúng ta thấy người dân giao dịch đi lại thường xuyên với tỉnh ngoài.
Mà kết quả không có một cái ca nào dương tính.
Thì chúng ta lúc đó sẽ có thêm một cái tài liệu rất quan trọng.
Để chúng ta đánh giá mức độ lây nhiễm ở trên địa bàn thành phố, đúng không?
Điểm thứ hai nữa là trong trường hợp có ca nghi ngờ hay có vấn đề.
Thì chúng ta sớm xét nghiệm khẳng định để từ đó chúng ta cũng sẽ đưa ra những đánh giá cho nó sát hơn.
Ngoài chợ đầu mối Long Biên, trong ngày hôm nay và ngày mai 19 tháng 4.
Sở Y tế Hà Nội sẽ phối hợp với Trung tâm Kiểm soát bệnh Hà Nội.
Tổ chức lấy mẫu xác xuất, xét nghiệm nhanh COVID-19 tại một số chợ đầu mối khác.